Giác mạc chóp là một trong những bệnh lý về nhãn khoa ít gặp, chính vì thế mà nhiều người còn chưa hiểu, thậm chí chưa nghe đến.
Giác mạc chóp tiến triển theo thời gian, làm độ cận, loạn thị tăng nhanh, chỉnh kính không đạt thị lực tối đa, hậu quả có thể gây ra giãn, lồi giác mạc và giảm thị lực trầm trọng, không cải thiện kể cả khi chỉnh kính, nặng hơn là dẫn đến đục, sẹo giác mạc.
Thấy mắt ngày càng mờ đi, số độ loạn thị tăng dần, chị Nguyễn Thị Thùy Linh đi tái khám và được chẩn đoán mắc bệnh lý giác mạc chóp.
Tôi nhìn mờ, nhưng mà đi ban đêm thì không nhìn rõ, lắm lúc nhìn nó khó chịu.
Giác mạc chóp là một bệnh nguy hiểm gây mất thị lực không thể phục hồi, nhưng đa phần khó phát hiện sớm. Bệnh lý giác mạc chóp.
Có thể gặp ở nhiều độ tuổi, đa phần ở giới trẻ.
Người có cơ địa dị ứng dễ mắc các bệnh viêm kết mạc mùa xuân, viêm kết mạc dị ứng khiến ngứa mắt.
Hiện nay, bệnh đang có xu hướng tăng, một phần là do công nghệ trong chuẩn đoán phát hiện ngày một hiện đại hơn, tìm ra chính xác căn nguyên bệnh.
Bên cạnh đó, việc tiếp xúc với tia cực tím quá nhiều, môi trường ô nhiễm khói bụi gây các bệnh dị ứng ở mắt là một trong những tác nhân gây giác mạc hình chóp.
Những cái triệu chứng ban đầu ví dụ như là trẻ hay dụi mắt hoặc là trẻ sẽ kêu là nhìn mờ không rõ, độ loạn thị thì thường cao, hoặc là bệnh nhân hay có những tiền sử viêm dị ứng.
Đối với những trường hợp như vậy thì chúng tôi khuyến cáo là các bậc phụ huynh cũng như là các bệnh nhân mà thấy có những cái dấu hiệu như vậy, chúng ta nên kiểm tra.
Nếu chỉ đơn thuần về vấn đề về tật khúc xạ thì chúng ta chỉnh kính.
Còn nếu như có những cái biểu hiện sớm của rối loạn hình chóp thì chúng ta nên được phát hiện càng sớm.
Thì kết quả điều trị cũng như là hiệu quả điều trị thì càng tốt.
Các bệnh về mắt làm suy giảm chất lượng cuộc sống của bệnh nhân, khiến họ gặp nhiều khó khăn, hạn chế năng lực và sự độc lập trong cuộc sống.
Các bác sĩ khuyến cáo, nếu thấy mắt có hiện tượng mờ, chảy nhiều nước mắt, nhức mỏi, người bệnh nên đi khám sớm để có hướng điều trị kịp thời.